Thưa quý vị và các bạn, xã hội phát triển và có sự giao thoa về văn hóa.
Chính vì vậy mà văn hóa truyền thống cũng sẽ bị ảnh hưởng và có sự mai một.
Trước thực tế đó, trong những năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã có sự quan tâm chú trọng đến việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu về việc bảo tồn văn hóa của người Cao Lan trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Là một trong.
22 dân tộc sinh sống trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, người dân tộc Cao Lan có dân số tương đối đông.
Hiện nay trong xu thế phát triển chung của xã hội, văn hóa có sự giao thoa, ảnh hưởng và nhiều bạn trẻ đã xa dần với văn hóa truyền thống.
Chính vì vậy, để bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc mình, nhiều câu lạc bộ bảo tồn văn hóa dân tộc Cao Lan đã được thành lập ngay tại thôn bản và đã thu hút được người dân tham gia.
Trong đó có cả những em nhỏ. Từ đó tạo cho mọi người, nhất là lớp trẻ, thêm yêu truyền thống văn hóa của dân tộc mình và có ý thức trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa.
Năm nay 76 tuổi, nhưng ông Tiêu Sơn Học, một nghệ nhân người dân tộc Cao Lan ở xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Vẫn dành thời gian cho việc tham gia hoạt động của câu lạc bộ.
Bảo tồn văn hóa dân tộc Cao Lan của địa phương để truyền dạy cho con cháu, lớp trẻ trong làng về tiếng nói, chữ viết, những làn điệu sình ca, điệu múa và nghi lễ truyền thống của dân tộc.
Năm thực hành các nghi lễ truyền thống dân tộc và những làn điệu sình ca, những điệu múa và nghi lễ truyền thống đã ngấm vào máu ông.
Với ông, dù xã hội phát triển nhưng văn hóa, tiếng nói, chữ viết và.
Trang phục của dân tộc không thể mất.
Là người có uy tín trong cộng đồng và là một nghệ nhân dân gian ưu tú.
Ông Học đã tích cực tuyên truyền, vận động bà con người Cao Lan bảo tồn văn hóa của dân tộc mình.
Bởi suy nghĩ, mình tuổi đã cao, phải dành thời gian truyền dạy cho con cháu, không chúng sẽ không biết về văn hóa dân tộc.
Và sau này, văn hóa truyền thống sẽ mất đi, như vậy là có lỗi với tổ tiên.
Và hiện nay.
Tất cả con cháu của ông khi giao tiếp trong gia đình vẫn sử dụng tiếng mẹ đẻ.
Và vào các dịp lễ Tết, những ngày trọng đại đều mặc trang phục truyền thống, biết hát sình ca, biết múa.
Tôi thì sinh ra lớn lên thì cũng là được dân làng nó bầu già làng.
Đấy, già làng thì cũng phải biết rằng làm sao giữ gìn được cái bản sắc dân tộc Cao Lan.
Muốn giữ gìn được bản sắc dân tộc Cao Lan thì thứ nhất, tiếng nói.
Thứ hai trang phục, thứ ba chữ viết.
Thế còn ngoài ra thì phải biết hát sinh ca.
Cái đó đã được nhà nước là công nhận là văn hóa phi vật thể.
Hai nữa là người Cao Lan phải biết múa.
Cho nên tôi đã phải mở lớp là dạy múa này.
Dạy cả học chữ Nôm đấy.
Cũng phải mở cái lớp riêng, nếu không học không biết được.
Nếu mà mình không sớm dạy thì lúc nào mà già thì mất.
Cho nên lúc nào cũng tư tưởng phải là bảo tồn.
Phải truyền dạy.
Thế bây giờ là truyền dạy cũng mấy lớp rồi.
Từ sự tuyên truyền, vận động và truyền dạy của ông Học.
Giờ đây địa phương đã được thành lập câu lạc bộ bảo tồn văn hóa dân tộc Cao Lan, làng Minh Cầm.
Với hàng chục thành viên tham gia.
Câu lạc bộ duy trì sinh hoạt vào tối thứ bảy hàng tuần.
Dưới sự hướng dẫn của những người già trong làng.
Và các thành viên được học hát sình ca, học múa.
Đối với nam giới còn được học chữ.
Và thực hành tín ngưỡng.
Qua quá trình sinh hoạt câu lạc bộ và truyền dạy của ông Học.
Hiện tại đã có những người trẻ biết chữ viết.
Và thực hành tín ngưỡng của người Cao Lan rất tốt.
Và đã cùng ông học đảm nhiệm việc dạy chữ của dân tộc cho lớp trẻ trong làng.
Các cụ có già làng có cái giữ được cái bản sắc.
Nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc Co Lan.
Chúng tôi là truyền dạy cho tôi.
Tôi cũng cố gắng là nắm bắt được cái nét đẹp văn hóa truyền thống.
Và cũng cố gắng là đấy, gọi những anh em con cháu.
Có cái ai có cái tâm, có cái niềm đam mê về chúng tôi là cùng nhau học hỏi.
Truyền dạy những cái kiến thức của tôi đã học được.
Qua kinh nghiệm là tôi học được.
Tôi phát huy để dạy cho anh em, con cháu.
Từ cái lời ăn tiếng nói để giữ lại cái phong tục tập quán này cho thế hệ mai sau.
Là một thành viên trẻ tham gia sinh hoạt câu lạc bộ từ mấy năm nay.
Anh Vương Văn Trường luôn dành thời gian.
Để tham gia luyện chữ hai lần trong tuần.
Từ khi tham gia vào câu lạc bộ.
Anh và các bạn trẻ trong làng đã hiểu hơn về truyền thống dân tộc.
Và thấy mình cần phải có trách nhiệm trong việc bảo tồn.
Và phát huy giá trị văn hóa của dân tộc mình.
Không để văn hóa truyền thống bị mai một.
Mình cũng mong muốn là được góp một phần sức lực một tí.
Để giữ được cái bản sắc.
Và lại cái chữ viết của.
Dân tộc Cao Lan.
Để còn lưu truyền về sau này.
Nói chung là bây giờ là một tuần là mình sinh hoạt.
Trong hai buổi thứ bảy và chủ nhật.
Để là đến đây là để ôn lại những cái kiến thức.
Mình chưa nắm được vững lắm để hỏi các thầy.
Nói chung ở nhà là cũng giữ được cái trang phục.
Với lại cái truyền thống của người dân tộc Cao Lan.
Nhận thức được việc bảo tồn.
Văn hóa dân tộc là trách nhiệm của mỗi người.
Và bắt đầu từ chính gia đình, cộng đồng dân tộc trong thôn bản.
Mà giờ đây, các thành viên câu lạc bộ bảo tồn.
Văn hóa dân tộc Cao Lan làng Minh Cầm.
Xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Đã tích cực tuyên truyền vận động bà con.
Người dân tộc trong làng tham gia các hoạt động văn hóa.
Lễ hội truyền thống của dân tộc.
Thực hiện mặc trang phục truyền thống dân tộc.
Trong những dịp lễ Tết và ngày trọng đại.
Khuyến khích các thành viên trong gia đình.
Thực hiện giao tiếp bằng ngôn ngữ truyền thống.
Để lớp trẻ hiểu, thêm yêu và có ý thức.
Trong việc bảo tồn giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Để văn hóa truyền thống không bị mai một mà ngày càng phát triển.
Nói chung là ở người Cao Lan bất cứ ở đâu.
Ở làng nào cũng vậy.
Thế thì muốn bảo tồn văn hóa thì mình phải chọn.
Những cái người nào yêu văn hóa.
Tìm được những người là có cái tâm.
Để giữ gìn cái bản sắc dân tộc.
Như ở cái lớp này là những anh này là những có cái tâm.
Phải tìm cái người này có cái tâm.
Thì dạy thì mới vào.
Còn vấn đề lễ hội.
Đã lễ hội thì có nhiều lắm.
Thế Cao Lan thì có hội cầu mùa, hội đình.
Rồi là các đại hội.
Thì làm sao thì bây giờ cũng phải dạy.
Cái lớp trẻ này.
Có những người biết làm được cái lễ hội.
Nhất là chủ trì cầm được cái đám hội ấy.
Cũng không phải là dễ.
Cũng có người học hàng đời mới được.
Có người học chục năm mới được.
Từ khi thành lập câu lạc bộ thì.
Nói chung là.
Chị em phụ nữ.
Với lại các cụ già làng.
Là rất là nhiệt tình.
Là ủng hộ.
Cùng chúng tôi.
Chung sức để thành lập.
Câu lạc bộ này.
Cho có giữ gìn được bản sắc dân tộc.
Được lưu truyền.
Từ đời cha ông.
Đến sau này lưu truyền cho lớp trẻ.
Cùng với bà con dân tộc Cao Lan.
Ở xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Cộng đồng người Cao Lan ở xã Lưỡng Vượng.
Thành phố Tuyên Quang.
Cũng đã rất tích cực.
Trong việc bảo tồn văn hóa truyền thống.
Đến thôn Song Lĩnh, xã Lưỡng Vượng.
Vào các dịp lễ Tết.
Hay sau một ngày làm việc.
Mọi người đều có thể thấy.
Những người phụ nữ diện trang phục truyền thống.
Và tập trung trong những ngôi nhà sàn.
Để học sình ca.
Những bộ trang phục.
Những làn điệu sình ca.
Được truyền từ đời này sang đời khác.
Vẫn luôn tồn tại.
Trong cộng đồng người Cao Lan.
Và trước sự phát triển của xã hội.
Với sự du nhập văn hóa.
Lớp trẻ cũng phần nào không mặn mà.
Với những điệu sình ca.
Thì những người mẹ.
Người bà trong gia đình.
Đã truyền cảm hứng.
Tình yêu văn hóa truyền thống.
Cho lớp trẻ.
Từ chính những câu chuyện.
Những làn điệu sình ca.
Được thể hiện trong cuộc sống thường ngày.
Cùng với đó.
Chi bộ thôn cùng hội phụ nữ.
Đã vận động thành lập câu lạc bộ hát Sình Ca.
Và tổ chức sinh hoạt định kỳ.
Hai lần trên tháng.
Tại nhà văn hóa của thôn.
Về ý định của.
Thành lập câu lạc bộ.
Thì thực hiện nghị quyết.
Trung ương 5 của Đảng.
Thì được Đảng chỉ đạo.
Về cái thực hiện nghị quyết.
Thì chúng tôi bảo tồn văn hóa dân tộc.
Thì bản thân.
Chúng tôi là người dân tộc Cao Lan.
Thì chúng tôi.
Một cái câu lạc bộ.
Bảo tồn cái văn hóa dân tộc Cao Lan.
Và hát trình ca.
Từ chỗ chỉ có hơn chục người tham gia.
Giờ đây câu lạc bộ đã có trên.
Thành viên.
Trong đó có nhiều thành viên nam.
Ngoài việc tham gia các hoạt động sinh hoạt thường kỳ.
Câu lạc bộ còn tổ chức giao lưu.
Văn hóa văn nghệ với các câu lạc bộ khác.
Và tích cực tham gia.
Các lễ hội truyền thống tại địa phương.
Và tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Cho người dân về việc xây dựng.
Đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị và các bạn.
Đây là một buổi sinh hoạt văn hóa của.
Câu lạc bộ Bảo tồn Văn hóa Dân tộc Cao Lan ở xã Lưỡng Vượng.
Thành phố Tuyên Quang.
Tham gia vào câu lạc bộ.
Các thành viên đã có rất nhiều những hoạt động phong phú.
Để góp phần bảo tồn văn hóa dân tộc mình.
Sau đây chúng ta sẽ cùng trò chuyện.
Với một thành viên trong câu lạc bộ.
Xin chào chị.
Chị tham gia được câu lạc bộ này bao nhiêu lâu?
Và trong quá trình tham gia.
Thì chị cảm thấy là có ý nghĩa như thế nào đối với bản thân chị ạ?
Tôi tham gia câu lạc bộ này cũng được 4 năm rồi ạ.
Trong quá trình tham gia câu lạc bộ.
Thì tôi cũng thấy là rất là ý nghĩa.
Điệu sình ca của các ông.
Các bà để lại.
Góp phần gìn giữ.
Và bảo tồn nét văn hóa dân tộc.
Của thôn chúng tôi ạ.
Khi tham gia câu lạc bộ.
Các thành viên đều thực hiện.
Quy ước là trong giao tiếp.
Sinh hoạt hàng ngày của các gia đình.
Đều sử dụng ngôn ngữ dân tộc.
Chính vì vậy.
Các em nhỏ nơi đây.
Cơ bản đều đã biết nói tiếng nói.
Của dân tộc mình. Từ những.
Hiệu quả hoạt động của câu lạc bộ mang lại.
Và mong muốn tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Việc bảo tồn văn hóa dân tộc.
Ban chủ nhiệm câu lạc bộ.
Hát Sình Ca xã Lưỡng Vượng.
Sẽ tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động hơn nữa.
Và tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động bà con người dân tộc Cao Lan.
Nâng cao ý thức.
Trong việc bảo tồn văn hóa dân tộc.
Để văn hóa dân tộc sẽ luôn phát triển được.
Và lưu giữ.
Trong các thế hệ người Cao Lan.
Cái thứ nhất là giữ bản sắc.
Dân tộc là múa.
Về điệu múa truyền thống.
Cái thứ hai nữa là về tiếng nói.
Dạy cho con cháu.
Để tiếp theo để nối dõi.
Để biết tiếng dân tộc của mình.
Nay trong gia đình tôi thì là.
Bản thân tôi.
Thì là cũng tuyên truyền cho chồng cho con.
Trong gia đình là.
Giữ gìn cái bản sắc văn hóa dân tộc.
May trang phục.
Để mặc vào những cái ngày lễ hội.
Thứ hai nữa là dạy cho con.
Cho cháu để học hàng ngày.
Và sinh hoạt hàng ngày.
Bằng tiếng dân tộc.
Cùng với sự phát triển.
Của xã hội, đời sống kinh tế.
Văn hóa của cộng đồng người dân tộc Cao Lan.
Trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Cũng đã được nâng lên.
Lớp trẻ người Cao Lan.
Cũng không chỉ sống ở trong bản làng.
Vùng quê nông thôn.
Mà họ cũng đã đi học, đi làm.
Vươn ra sinh sống tại các đô thị.
Vì vậy, việc giao tiếp.
Sinh hoạt theo văn hóa truyền thống của dân tộc.
Sẽ bị hạn chế.
Và mai một.
Chính vì vậy, để bảo tồn và phát triển.
Văn hóa truyền thống của dân tộc.
Thì cũng như các dân tộc khác.
Cộng đồng người Cao Lan phải nâng cao ý thức.
Trong việc gìn giữ văn hóa truyền thống.
Và việc bảo tồn văn hóa truyền thống.
Phải bắt đầu từ mỗi người.
Mỗi gia đình, làng xóm.
Với việc thành lập các câu lạc bộ bảo tồn.
Văn hóa dân tộc được thành lập ngay từ cơ sở.
Trong cộng đồng làng xóm.
Như câu lạc bộ bảo tồn văn hóa dân tộc Cao Lan.
Làng Minh Cầm, xã Đội Bình, huyện Yên Sơn.
Hay câu lạc bộ hát Sình Ca.
Xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang.
Là những điển hình.
Những cách làm sáng tạo và hiệu quả.
Trong việc bảo tồn văn hóa truyền thống dân tộc.
Việc phát huy vai trò.
Và tâm huyết của những nghệ nhân.
Những người uy tín trong cộng đồng.
Trong việc bảo tồn văn hóa dân tộc.
Là một yếu tố quan trọng.
Cần được phát huy.
Để văn hóa dân tộc luôn được.
Gìn giữ và phát triển.
Cùng với sự phát triển.
Của văn hóa hiện đại.